Pháp hỗ trợ về gia hạn thời gian nộp thuế, tiền thuê đất, miễn giảm các khoản phí, lệ phí. Theo đó, tổng số tiền thuế và thu ngân sách đã gia hạn miễn giảm năm 2020 là khoảng 129.000 tỷ đồng. Trong đó số tiền thuế và tiền thuê đất được gia hạn khoảng 97,5 nghìn tỷ đồng. Số tiền thuế, phí, lệ phí, tiền thuê đất được miễn giảm là hơn 31,5 nghìn tỷ đồng. Trước tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh đã kết nối với chúng tôi.
Trong chương trình ngày hôm nay. Vâng, thưa ông, có thể thấy rằng năm 2020 vừa qua.
Thì chúng ta cũng đã có rất nhiều những giải pháp để hỗ trợ miễn giảm về thuế.
Phí cho doanh nghiệp và người dân. Vậy thì ông đánh giá như thế nào về những sự hỗ trợ này?
Ngay từ tháng 4, tháng 5 năm ngoái, khi mà đại dịch Covid bùng phát ở Việt Nam.
Thì Chính phủ cùng với Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước đã có sự chỉ đạo kịp thời.
Và ban hành các cái quy.
Quy định về hỗ trợ cho người dân cũng như các doanh nghiệp gặp khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
Trong đó có cái việc khoanh các khoản nợ xấu hoặc là các khoản nợ chưa trả được của các doanh nghiệp.
Rồi có cái việc giãn hoãn thuế nộp thuế, giảm các loại phí, lệ phí cho các doanh nghiệp.
Cũng như có một cái gói 62.000 tỷ để giúp cho những cái doanh nghiệp và các cái.
Thành phần kinh tế gặp khó khăn trong cái đại dịch Covid-19 hồi phục và phát triển.
Chính nhờ những cái gói hỗ trợ này mà các doanh nghiệp trong nước đã có những cái bước hồi phục nhất định trong cái thời gian vừa qua.
Vâng, có thể thấy rằng là nhờ các chính sách hỗ trợ kịp thời mà năm 2020, ngay sau khi đi vào trạng thái bình thường mới thì các doanh nghiệp đã nhanh chóng khôi phục sản xuất kinh doanh.
Còn trong đợt dịch năm nay thì với nhiều diễn biến phức tạp thì các doanh nghiệp đang phải đối mặt với những thách thức như thế nào thưa ông ạ?
Cái đợt bùng phát lần thứ tư của đại dịch Covid-19 vào tháng 4, tháng 5 năm 2021 là một trong những cái đợt dịch rất phức tạp và kéo dài.
Do cái biến chủng Delta nó có tốc.

Cái đặc điểm lớn của cái đợt dịch.
Này là nó vừa nghiêm trọng vừa kéo dài và nó lại bùng phát ở những cái thành phố là động lực phát triển kinh tế của đất nước như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Bắc Ninh, Bắc Giang, Vĩnh Phúc, vân vân.
Và từ đó chúng ta thấy rằng cái đợt dịch này đã kéo dài đến cái thời điểm hiện nay vẫn đang còn có những diễn biến rất phức tạp.
Và rõ ràng chúng ta cũng thấy rằng.
Những cái khó khăn, thách thức đối với nền kinh tế cũng như đối với các doanh nghiệp của chúng ta nó cũng lớn hơn so với các cái đợt bùng phát dịch trước đây. Vâng, trước.
Tình hình hiện nay thì Bộ Tài chính cũng đã nghiên cứu xây dựng dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong đó thì đề xuất giảm từ 30 đến 50% nhiều khoản thuế, hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua khó khăn và cụ thể như sau ạ.
Nội dung dự thảo nghị quyết đang được xây dựng nhằm thực hiện 4 giải pháp cụ thể.
Giảm 30% số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp trong năm 2021 đối với doanh nghiệp, tổ chức.
Giảm 50% số thuế phải nộp phát sinh từ hoạt động sản xuất kinh doanh của các tháng trong quý 3, quý 4 của năm 2021.
Đối với hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh trong mọi lĩnh vực, ngành nghề, địa bàn, hình thức khai thuế, nộp thuế.
Giảm 30% mức thuế giá trị gia tăng đối với doanh nghiệp tổ chức hoạt động trong một số nhóm lĩnh vực dịch vụ.
Miễn tiền chậm nộp phát sinh trong năm 2020 và năm 2021.
Đối với doanh nghiệp tổ chức phát sinh lỗ liên tục trong các năm 2018, năm 2019, năm 2020.
Ngoài ra, Bộ Tài chính cũng đang nghiên cứu báo cáo Thủ tướng Chính phủ giải pháp giảm tiền thuê đất trong năm 2021.
Vâng, đó là những giải pháp rất rõ ràng và chi tiết cụ thể.
Vậy thưa ông, việc tiếp tục có những chính sách hỗ trợ như trên vào thời điểm này thì có ý nghĩa như thế nào đối với các doanh nghiệp ạ?
Chúng ta thấy rằng là những cái đề xuất hỗ trợ này nếu được duyệt thông qua đấy thì nó sẽ tác động rất lớn đến rất nhiều các cái đối tượng và chủ thể kinh doanh trong nền kinh tế quốc dân.
Và nó vượt xa so với các cái sự hỗ trợ trong cái năm.
Trước hết chúng ta thấy rằng là các cái đối tượng về hộ kinh doanh cũng như các cái cá.
Nhân kinh doanh ở bất kể ngành nghề, lĩnh vực hoặc địa bàn nào, cũng như bất kể cái hình thức khai thuế, nộp thuế ra sao, đều được miễn giảm 50% cái thuế thu nhập phải nộp.
Và rõ ràng đây là một trong những cái điểm mới mà các cái đối tượng này được hưởng khi mà bùng phát cái đợt dịch thứ tư so với trước đây.
Và đặc biệt đó là cái việc.
Miễn cái tiền chậm nộp phát sinh trong năm 2020 và năm 2021.
Cho những cái doanh nghiệp mà bị lỗ liên tục trong 3 năm 18, 19 và 20.
Thì đây là một trong những cái quy định giúp cho các doanh nghiệp mà đang khó khăn.
Và chậm nộp thuế, tránh các cái mức thuế phạt cũng như cái tiền mà chậm nộp.
Đây là một khoản tiền cũng tương đối lớn đối với các doanh nghiệp. Và vì thế cho nên chúng tôi cho.
Rằng những cái hỗ trợ này nó sẽ góp phần giúp cho các cái doanh nghiệp cùng với các cái hỗ trợ về giãn hoãn thuế.
Cũng như miễn cái tiền lệ phí và phí của 30 cái loại phí khác nhau sẽ giúp cho cái chi phí của các doanh nghiệp.
Giảm thấp, từ đó tạo điều kiện cho các doanh nghiệp có thể hồi phục và phát triển sản xuất tốt nhất trong cái thời gian tiếp sau.
Vâng, cho đến nay thì chúng ta cũng đã triển khai rất nhiều gói hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân.
Và cũng đã có rất nhiều kinh nghiệm từ các lần triển khai trước đây.
Vậy thì để đạt được hiệu quả cao nhất, việc triển khai thì cần được thực hiện như thế nào thưa ông ạ?
Cái việc quan trọng nhất đó là Bộ Tài chính cùng với Bộ Tư pháp phải nhanh chóng hoàn thiện.
Các cái văn bản quy phạm để từ đó chính phủ trình cho Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua và ban hành sớm nhất.
Để từ đó đưa các cái chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân gặp khó khăn.
Một cách nhanh nhất vào cái đời sống thực tế.
Chúng ta cũng thấy rằng cái việc mà chuẩn bị các cái cơ sở cũng như các cái điều kiện.
Để khi các cái văn bản này được các cơ quan có thẩm quyền thông qua.
Thì lập tức nó phải được triển khai ngay trong thực tế.
Và giúp cho cái hoạt động miễn giảm thuế phát huy tác dụng ngay.
Với các cái hoạt động của các doanh nghiệp.
Và từ đó giúp cho doanh nghiệp và những người thụ hưởng.
Có thể chủ động sử dụng các nguồn tiền vào trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Khắc phục các hậu quả khó khăn.
Do cái dịch bệnh gây ra. Vâng, theo ước tính của Bộ Tài chính thì việc thực hiện các cái giải pháp.
Đề xuất tại dự thảo nghị quyết thì có thể làm giảm thu ngân sách khoảng 20.000 tỷ đồng.
Vậy thì trong thời điểm này, ngoài sự hỗ trợ từ chính phủ.
Các doanh nghiệp cũng cần phải có những nỗ lực như thế nào?
Để cùng đất nước vượt qua khó khăn thưa ông?
Các doanh nghiệp phải là cái người chủ động, linh hoạt.
Để mà tái cấu trúc lại các cái hoạt động của doanh nghiệp mình.
Từ đó xem xét thực hiện các cái biện pháp.

Cũng như thực hiện các giãn cách cần thiết.
Để có thể tổ chức sản xuất kinh doanh.
Đảm bảo cái an toàn về phòng chống dịch.
Nhưng cũng đảm bảo thực hiện các cái hợp đồng kinh doanh.
Mà doanh nghiệp đã ký kết với các doanh nghiệp trong nước và các doanh nghiệp quốc tế.
Chúng ta cũng thấy rằng cái việc mà thực hiện phòng chống dịch.
Cũng như quyết định sản xuất kinh doanh.
Phải là cái xuất phát từ cái nhu cầu của các doanh nghiệp.
Cái việc này nó cần phải được thực hiện trong cái sự an toàn.
Và đồng bộ của các cái biện pháp phòng chống dịch.
Tất nhiên chúng tôi cũng cho rằng.
Cái việc mà đồng lòng và cái quyết tâm.
Cuộc của các cái cấp, các cái ban ngành.
Của các cái cơ.
Sở từ.

Của chính quyền địa phương.
Cho đến cái ý thức của người dân.
Trong việc phòng chống dịch.
Đang là cái cơ sở để chúng ta có thể nhanh chóng khắc phục.
Cái đại dịch Covid-19 lần thứ tư này.